Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng.
Sinh năm 1965, nguyên là hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Cùng lúc, ông Phan Văn Thanh sinh năm 1959, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch trường Đại học Đồng Nai.
Cũng bị bắt giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Trước đó, thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định trường Đại học Đồng Nai dự toán số lượng sinh viên bình quân.
Cao hơn thực tế tuyển sinh, dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng, trong đó năm 2018 cấp dư hơn 18 tỷ.
Hơn 11 tỷ đồng. Đối với việc hoạch toán sổ sách thu chi năm 2018, trường Đại học Đồng Nai để ngoài.
Sổ sách kế toán doanh thu hơn 37 tỷ đồng, dẫn đến giảm số tiền thuế phải nộp gần 700 triệu đồng.
Ngoài ra, việc nộp tiền mặt vào kho bạc không được thực hiện đúng quy định, các chứng từ thu chi chưa đảm bảo đầy đủ.
Sử dụng nguồn phí, lệ phí để trả tiền công, tiền bồi dưỡng cho cán bộ không đúng quy định.
Đặc biệt, lãnh đạo trường Đại học Đồng Nai đã lập chứng từ chi quản lý cho các đối tác không có trong hợp đồng.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng. Trước các sai phạm trên, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã đề nghị chuyển hồ sơ vụ việc.
Đối với hành vi kê khai thiếu, để ngoài sổ sách kế toán, doanh thu tính thuế số tiền hơn 37 tỷ đồng.
Tại trường Đại học Đồng Nai cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra theo quy định.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng, củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra còn thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các cá nhân có liên quan.
Hiện đang là giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục của nhà trường.
Liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai năm 2021, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng đối với ông Trần Minh Hùng, Phó Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai.
Tháng 6 năm 2021, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã công bố quyết định kỷ luật cách chức hiệu trưởng đối với ông Trần Minh Hùng.
Vì đã xảy ra nhiều sai phạm trong quản lý, điều hành. Ngoài ra, một số cán bộ liên quan khác cũng bị kỷ luật.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Phước Thọ và Trần Văn Hua cùng sinh năm 2000 trú tại huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an thành phố Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, tại đường Huỳnh Công Giản, khu phố 1, phường 4, thành phố Tây Ninh, công an thành phố Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Nguyễn Phước Thọ.
Đang tàng trữ một bịch ma túy. Qua làm việc, Thọ khai nhận do cần tiền tiêu xài và có ma túy để sử.

Thọ đi mua ma túy để bán kiếm lời. Khám xét nhà đối tượng Thọ, lực lượng công an thu giữ thêm 6 bịch ma túy khay, 10 viên thuốc lắc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Hua là người giúp cho Thọ trong việc bán ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ sau một ngày truy vết, bằng sự nỗ lực, lực lượng chức năng đã thu hồi tài sản trị giá trên 400 triệu đồng.
Nhận được tin báo, vào sáng ngày 16 tháng 5.
Gia đình chị Trần Thị Kim Lớn, trú tại ấp Tân Điền, xã Tân Duyệt, phát hiện phương tiện vỏ máy đậu ven sông trước nhà có tải trọng khoảng 20 tấn bị bọn trộm lấy mất.
Trị giá tài sản ước tính trên 400 triệu đồng. Công an huyện Đầm Dơi đã nhanh chóng điều tra.
Chưa đầy 24 giờ, lực lượng đã xác định nhóm đối tượng do Võ Văn Liệt và Trần Văn Mến, trú tại huyện Phú Tân, làm thủ phạm.
Dù hai đối tượng chống trả để tháo chạy nhưng cuối cùng đã bị các lực lượng chức năng vây bắt.
Tại cơ quan, cả hai đã cúi đầu thừa nhận hành vi.
Ngay trong đêm, lực lượng đã tiến hành thu hồi tang vật bị chúng tháo rời và cất giấu tại nhiều nơi.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam 9 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, nhóm của Lê Tiến Long, 27 tuổi, ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Gồm 10 người đang nhậu trên vỉa hè đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn.
Thì bị một nhóm gồm 40 đối tượng, trong đó có 9 đối tượng đã bị bắt, đi trên ba xe ô tô lao đến cầm nhiều loại hung khí tấn công.
Trong đó, một đối tượng dùng một vật có hình dạng giống khẩu súng bắn bốn phát trúng vào chân, làm bị thương một người trong nhóm của Lê Tiến Long.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hai nhóm này có mâu thuẫn khi đi chơi tại một quán bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Sau đó bọn chúng tiếp tục huy động thêm nhiều đối tượng khác.
Thách thức nhau và gây ra vụ ẩu đả nói trên.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Lâm Gia Hiếu, 34 tuổi, trú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 3 tháng 11 năm 2022, Lâm Gia Hiếu đang ngồi chơi cùng một số người bạn.
Tại nhà anh Đỗ.
Thanh Linh ở phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Một lúc sau, Dương Đặng Hải Trung, chú phường Thống Nhất, thành phố Con Tum cũng đến chơi.
Khi thấy anh Trung, nhớ lại việc anh Trung mượn tiền mình không trả.
Mà lại có thái độ thách thức nên Hiếu đã về nhà lấy khẩu súng săn bắn gây thương tích cho anh Trung 13%.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào các hành vi, tính chất, mức độ của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lâm Gia Hiếu 10 năm tù về tội giết người.
Thưa quý vị, những năm qua, tình trạng đồng bào người Mông tỉnh Nghệ An di cư sang Lào.
Đã làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế trên địa bàn của tỉnh.
Và hệ lụy của tình trạng này thì đã khiến cho nhiều hộ dân rơi vào tình cảnh không có nhà cửa, không có đất sản xuất.
Sau một thời gian di cư trái phép trở về, họ đã trở thành những người sống tạm bợ trên chính bản làng của mình.
Năm 2016, gia đình chị Lầu Y Sùa di cư trái phép sang Lào.
Do cuộc sống khó khăn, không có đất sản xuất, buộc chị phải quay trở lại quê hương.
Nhà không có, con còn nhỏ nên chị phải sống ở nhờ nhà bố mẹ đẻ.
Sang bên kia đất đai không có, phải đi làm thuê.
Các chế độ chính sách không được ưu đãi, khám chữa bệnh không có bảo hiểm.
Hai vợ chồng mâu thuẫn nên trở về Việt Nam được hỗ trợ nhà ở ổn định để an cư.
Còn đối với anh Sông Bá Nênh ở bản Huồi Nhau, xã Nậm Càn.
Năm 2017, nghe theo lời đồn sang Lào có nhiều đất sản xuất, cuộc sống sung sướng, anh đã lén lút đưa cả gia đình vượt biên trái phép.
Tuy nhiên, sau hơn 6 năm sống trên đất khách, cuộc sống ngày càng khó khăn chật vật.
Đất sản xuất không có nên cả gia đình anh lại quay về quê cũ.
Về đây thấy quê hương thay đổi nhiều, cuộc sống khá hơn.
Sang bên kia cuộc sống rất khó, đất sản xuất không có, muốn có đất sản xuất phải mua, gia đình không có tiền mua đất nên cuộc sống rất khó khăn. Thì tới món nó thì cho bé thọ qua nhau chỉ thở thì tất cả lọ nó chỉ nhá la dùng đó cầm cho.
Thiếu hiểu biết về pháp luật đó là nguyên nhân sâu xa dẫn đến tình trạng đồng bào người Mông di cư trái phép.
Đa số người dân khi di cư trở về đều có cuộc sống hết sức khó khăn, thiếu thốn, không được chính phủ Lào hỗ trợ mọi mặt, con em không được đi học.
Mặt khác, họ luôn phải sống.
Trong tình trạng lo âu vì sợ bị tuần tra kiểm soát bắt giữ.
Đảng ủy chính quyền địa phương có chủ trương là xử lý nghiêm những cái quy định mà di cư trái phép cũng như là vượt biên trái phép theo quy định của nhà nước.
Có một số hộ thì chúng ta đi vận động tận nhà để họ hiểu được cái khó khăn, để tháo gỡ cái vấn đề tư tưởng của dân.
Sau khi di cư mà thì các hộ này đã không có một cái tài sản gì nữa, mà sau khi sang đó thì cũng không tích cóp được.
Tài sản mà trở về địa phương thì gần như là trắng tay.
Thì bước đầu để các hộ là ổn định sản xuất, có một cái công ăn việc làm, cũng như là tạo cái nơi ở tạm.
Rồi là các cháu thì có cái điều kiện để tiếp tục đang độ tuổi đi học thì đi học để đến trường.
Cùng với những nỗ lực giúp đồng bào di cư trở về phát triển kinh tế, xây dựng nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Chính quyền các cấp còn đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục pháp luật cho đồng bào ở vùng biên giới.
Từ đó góp phần giữ vững bình yên ở các bản làng.
Thế trận an ninh vững chắc, giữ vững chủ quyền của Tổ quốc nơi biên giới. Chủ nhật vẻ vàng ngân.
Thưa quý vị, Nguyễn Thị Mai, trưởng văn phòng giao dịch Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chỉ đạo 6 cán bộ tín dụng lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn để rút 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 người về tội tham mô tài sản.
Trước đó, Mai đặt vấn đề với 6 cán bộ tín dụng của văn phòng giao dịch về việc cần vốn để kinh doanh.
Nên nhờ lập khống một số bộ hồ sơ vay vốn của quỹ.
Những người này tin tưởng nên đồng ý giúp Mai.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Mai.
Cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Hữu Bính.
Sinh năm 1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Huyện Quỳnh Nhai đã ký kết hợp đồng đặt hàng với Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp trình độ dưới 3 tháng cho 860 học viên.
Quá trình triển khai thực hiện, trên hồ sơ thể hiện Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Đã ký hợp đồng giao khoán công việc với 28 giáo viên để giảng dạy cho 25 lớp mở tại 7 xã trên địa bàn Quỳnh Nhai.
Trong quá trình đó, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lập khống chứng từ thanh toán.
Chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống gần 2 tỷ đồng, Bính đã giữ lại cho bản thân và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhiều người dân sinh sống tại Hà Nội thời gian vừa qua phản ánh về việc bị các đối tượng giả danh là nhân viên.
Của các công ty máy lọc nước lừa đảo. Đáng chú ý là thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi và đánh đúng vào tâm lý.
Chú trọng sức khỏe của người dân.
Chỉ cần gõ cụm từ lừa đảo thay lõi lọc nước trên thanh tìm kiếm của Facebook sẽ ra hàng loạt bài viết cảnh báo tới người dân.
Về hình thức lừa đảo của các đối tượng giả danh nhân viên của hãng, thông báo máy lọc nước của gia đình đã đến hạn bảo dưỡng.
Và đề nghị thay lõi với giá gấp từ 3 đến 4 lần.
Đủ các chiêu trò, thủ đoạn khác nhau, không ít người đã mắc bẫy lừa của chúng.

hầu hết cho biết họ thường không chủ động gọi cho khách hàng mà chỉ cử kỹ thuật viên đến kiểm tra
Này, website nhiều hãng máy lọc nước đã đăng cảnh báo các chiêu thức mạo danh hãng gọi cho khách hàng.

Đối với những khách hàng mà đã thay lõi chính hãng thì sẽ dùng tiếp những cái thời gian còn lại.
Còn lại là những khách hàng mà đang bị thay lõi giả thì lên có thể là chúng ta sẽ gọi điện đến hotline của công ty.
Hoặc là thông qua các trung tâm bảo hành để chúng ta thay trở lại cái lõi chính hãng.
Thì như vậy đảm bảo được nước sạch hơn, sạch đảm bảo được đúng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Để tránh bị lừa, người dân nên mua lõi lọc từ nguồn tin cậy.
Như nhà cung cấp, nhà sản xuất hoặc các cửa hàng chuyên phân phối lõi lọc chính hãng.
Tránh mua lõi không rõ nguồn gốc hoặc giá rẻ đáng ngờ.
Trước khi lắp vào máy, cần kiểm tra lõi có phải chính hãng, đúng loại, đúng mẫu đã được khuyến nghị của nhà sản xuất hay không.
Và đảm bảo không có dấu hiệu của lõi lọc đã qua sử dụng hoặc bị hư hỏng.
Mỗi lõi chức năng đều có thông số kỹ thuật rõ ràng.
Sau khi sử dụng một thời gian thì chúng ta nên kiểm tra các nhãn mác trên từng quả lọc sẽ có thời gian sử dụng.
Để mà thay thế thì chúng ta cần phải gọi đến các chuyên viên, chuyên gia về máy lọc nước và gọi đến chính hãng để chúng ta được thay thế các lõi được chính hãng.
Khuyến cáo người dân chúng ta không nên tự ý mua các lõi trôi nổi bên ngoài, sẽ không đảm bảo được chất lượng các lõi lọc.
Thời gian vừa qua, có rất nhiều chiêu trò lừa đảo.
Nhắm đến túi tiền của người dân, từ mạo danh ngân hàng, mạng di động, thậm chí mạo danh cả cơ quan công an để gọi điện lừa đảo.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý đối với các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tra Google Maps nghiên cứu vị trí các đền đình.
Chùa có thể trộm cắp rồi cùng nhau sử dụng xe máy che biển số di chuyển đến vị trí đã chọn để rồi tìm cơ hội ra tay.
Hai đối tượng gây ra 8 vụ trộm cắp tại các đình, đền chùa vừa bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ.
Hai đối tượng là Đinh Tiến Mạnh sinh năm 1987, chú huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định và Nguyễn Việt Thắng sinh năm 1987, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 3 tháng 6, công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của ban quản lý đền thờ vua Lê Lợi bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Sau 76 giờ triển khai lực lượng đấu tranh truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Mạnh và Thắng khi hai đối tượng đang lẩn trốn tại xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cùng các công cụ gây án.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại đền thờ vua Lê Lợi, thành phố Lai Châu vào hồi 21 h 20 phút ngày 2 tháng 6 với số tiền lấy được khoảng 15 triệu đồng tiền mặt, sau đó chia nhau tiêu xài.
Ngoài ra, với thủ đoạn tương tự như trên, Thắng và Mạnh đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản tại các đền đình chùa ở các địa bàn Bắc Giang, Hà Nội, Tuyên Quang.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa ra tay cướp giật tài sản của người phụ nữ trên đường và đang chạy trốn từ Đắk Lắk qua Lâm Đồng, Đặng Minh Vũ trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã bị lực lượng công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng vây bắt sau 30 phút gây án.
Trước đó, Công an huyện Đam Rông nhận được thông tin về việc trên địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk mới xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng đã cướp túi xách của một người phụ nữ bên trong có 10 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ quan trọng khác và đang điều khiển xe máy chạy về phía tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đam Rồng khẩn trương tổ chức lực lượng tuần tra theo dõi, đến 18 h 30 phút cùng ngày thì khống chế bắt giữ được Đặng Minh Vũ.
Lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ các tài sản mà đối tượng cướp giật được và bàn giao đối tượng cho công an huyện Chư Quynh tiếp tục điều tra xử lý.

Công trình kè đá chắn đất tại tổ 4, phường Duyệt Trung bị sạt lở vào sáng ngày 30 tháng 4, gây sập nhà dân làm 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Theo kết quả điều tra, công trình này do Lê Đức Thuần xây dựng và hoàn thành vào tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, Thuần đã tự ý xây kè cao lên thêm hơn 3 mét so với độ cao được cấp phép mà không báo cáo xin phép các cơ quan chức năng.
Sau đó gia đình người bị nạn nhiều lần nhận thấy công trình trên có biểu hiện rạn nứt, có nguy cơ sụp đổ nên đã gửi đơn.
Kiến nghị đến Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung đề nghị giải quyết.
Các bị can Nguyễn Thành Duy, công chức địa chính Ubnd phường Duyệt Trung và Nguyễn Đức Đại, viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố.
Qua các lần kiểm tra đều không phát hiện, ghi nhận về sai phạm của công trình để có biện pháp xử lý.
Hành vi sai phạm của ba bị can trên đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều qua, trên tỉnh lộ 663 tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm làm 3 người trong một gia đình tử vong.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 81H 01045 lưu thông trên tỉnh lộ 663 theo hướng từ xã Bào Cạn vào trung tâm huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Khi đến địa phận thôn Hoàng Yên, xã Gia Phìn, huyện Chư Prong thì xe tải đã tông vào xe máy.
Có hai vợ chồng chở theo con nhỏ đang dừng bên đường.
Vụ tai nạn đã làm cả ba người trên xe máy tử vong tại chỗ. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Sau hơn 6 giờ đồng hồ nỗ lực của các lực lượng chức năng và người dân địa phương, vụ cháy rừng xảy ra tại thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu đã cơ bản được khống chế.
Phút ngày 5 tháng 6 xảy ra vụ cháy rừng ở phía.
Tây Nam núi Bàn Cờ thuộc thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đây là khu vực rừng thông có thực bì dày, cộng với thời tiết nắng nóng, đám cháy bùng phát mạnh có nguy cơ lan ra các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động 22 cán bộ chiến sĩ cùng trang thiết bị chữa cháy, phối hợp với chính quyền địa phương, người dân khẩn trương chữa cháy và phát đường băng cản lửa tránh lây lan sang khu vực xung quanh.
Đến khoảng 20 giờ 15 phút cùng ngày, sau hơn 6 giờ nỗ lực, đám cháy cơ bản đã được khống chế, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 3,5 hecta. Hiện nay các lực lượng vẫn đang canh trực đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.